Thưa quý vị và các bạn, trận lũ quét lũ ống vừa xảy ra trên địa bàn huyện biên giới Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đang được chia sẻ mạnh mẽ trên không gian mạng và những mất mát của người dân vùng lũ là rất lớn.
Khi mà rất nhiều nhà cửa bị đổ sập, ô tô và nhiều tài sản khác của người dân nơi đây bị cuốn trôi.
Hình ảnh đó được chia sẻ mạnh mẽ trên không gian mạng đã khiến cho cộng đồng mạng thương cảm.
Chia sẻ với những khó khăn mất mát của người dân vùng lũ và cùng đến với những chia sẻ dưới đây của cư dân mạng.
Hàng loạt nhà dân bị ngập sâu, những chiếc ô tô bị cuốn trôi cùng rất nhiều tài sản của người dân.
Và dòng nước lũ cuồn cuộn chảy gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tại huyện biên giới Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đang được đông đảo cộng đồng mạng chia sẻ trên khắp mạng xã hội.
Những lời động viên chia sẻ với những sự mất mát của người dân ở nơi đây.
Đang nhận được sự hưởng ứng rất tích cực của người dân cả nước.
Nhìn dòng nước lũ cuốn.
Thấy thương bà con Nghệ An quá, lũ ơi đừng làm khổ người dân nữa.
Thương quá, khúc ruột miền Trung, mong rằng lũ qua đi để mọi người có cuộc sống yên ổn.
Không còn từ nào để tả được nỗi khổ của đồng bào.
Hy vọng rằng các cấp chính quyền và người dân cả nước hỗ trợ tích cực để người dân mau ổn định cuộc sống.
Thông tin hình ảnh trận lũ quét được người dân và cộng đồng mạng liên tục chia sẻ.
Cập nhật tình hình tại nhiều khu vực.
Giúp cho việc theo dõi tình hình mưa lũ và những thiệt hại được cập nhật liên tục trên mạng xã hội.
Bên cạnh đó, có không ít cư dân mạng gửi những lời chia sẻ.
Cùng với đó là hành động lên phương án nhằm hỗ trợ giúp người dân sau lũ.
Chính điều này tạo nên xu hướng chia sẻ tích cực và thiết thực với người dân vùng lũ.
Theo thông tin được chia sẻ, trận lũ ống lũ quét xảy ra vào rạng sáng ngày 2 tháng 10.
Tại huyện biên giới Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã có thiệt hại về người.
Nhiều nhà dân bị đổ sập.
Cơ sở hạ tầng, tài sản, nhiều ô tô bị cuốn trôi ra sông.
Nhiều tuyến đường, cơ quan công sở bị ngập nặng.
Và hiện chưa thể thống kê được hết những thiệt hại.
Do vẫn còn mưa và dòng nước lũ vẫn còn chảy xiết tại nhiều khu vực.
Ông Thỏ Bá Rê, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An cho biết.
Tình hình mưa lũ tại Kỳ Sơn đang rất phức tạp.
Hiện các lực lượng chức năng ở huyện Kỳ Sơn đang khẩn trương sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Tập trung ứng cứu, khắc phục hậu quả, thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Phối hợp các đơn vị đảm bảo nhanh nhất thông các tuyến giao thông.
Sau lũ thì bà con rất cần sự giúp đỡ của mọi người.
Vậy nên mỗi người tùy từng hoàn cảnh hãy thực hiện nghĩa cử chia sẻ với sự mất mát sau cơn lũ dữ.
Rất nhiều trận lũ quét gây nên thiệt hại rất lớn.
Thiết nghĩ cần có biện pháp quy hoạch và xây dựng khu dân cư tránh xa các khu vực có nguy cơ lũ quét.
Để giảm thiểu thiệt hại. Mong rằng.
Các cơ quan chức năng và người dân cả nước sẽ có sự hỗ trợ kịp thời.
Để người dân ở Kỳ Sơn bớt đi sự mất mát do lũ gây nên.
Cơn bão số 4 vừa đi qua.
Nhưng ảnh hưởng của cơn bão tới cuộc sống của người dân tại nhiều địa phương.
Vẫn còn tiềm ẩn nhiều sự nguy hiểm do các trận lũ quét, lũ ống có thể xảy ra.
Điều cư dân mạng mong muốn là các cấp chính quyền và người dân.
Ở các khu vực dự báo có nguy cơ cao xảy ra lũ.
Cần chủ động phòng tránh.

Ngoài ra, việc chia sẻ và hỗ trợ người dân tại các khu vực bị lũ.
Là đặc biệt cần thiết lúc này.
Để chia sẻ với sự mất mát và khó khăn của người dân vùng lũ.
Rất cần sự chung tay của mọi người và của các đơn vị tổ chức.
Hãy lan tỏa hình ảnh mất mát của người dân vùng lũ.
Và chia sẻ bằng hành động thiết thực.
Để giúp đỡ người dân giảm bớt sự khó khăn.
Thông qua fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.